Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức tuyên dương 10 gương mặt trẻ tiêu biểu và 15 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân năm 2018.
Dự lễ tuyên dương có Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam khẳng định.
Các tấm gương tuổi trẻ được tuyên dương hôm nay là những tấm gương sáng cho tuổi trẻ quân đội học tập.
Noi theo và có sức lan tỏa mạnh mẽ trong tuổi trẻ cả nước, góp phần tô thắm thêm phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
10 gương mặt trẻ tiêu biểu và 15 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân năm 2018 đều là những cá nhân tiêu biểu xuất sắc trên các lĩnh vực.
Huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, học tập, giảng dạy, nghiên cứu khoa học, kỹ thuật, vận động quần chúng, thể thao, lao động sản xuất, kinh doanh.